Tại thành phố Hồ Chí Minh, người dân từ các nơi cũng đã bắt đầu đổ về thành phố để chuẩn bị cho ngày đi làm đầu tiên của năm mới.
Tuy tình hình giao thông chưa ở mức căng thẳng, nhưng theo quy luật hàng năm, giao thông sẽ có mức diễn biến phức tạp vào chiều nay và ngày mai.
Trong chiều tối nay tức mùng 5 Tết, lượng người và phương tiện từ các nơi sẽ tiếp tục đổ về thành phố Hồ Chí Minh.
Và dự báo trong các ngày mùng 6 đến mùng 9 sẽ còn rất đông lượng người vào muộn do nghỉ Tết, nghỉ phép đến hết tuần.
Do vậy, các lực lượng chức năng và các nhà ga, bến xe tại tp hcm vẫn luôn sẵn sàng các phương án giao thông.
Để đảm bảo người dân trở lại thành phố được an toàn thông suốt.
Tại khu vực trung tâm, nhất ở tuyến đường diễn ra lễ hội Hội Hoa Xuân, đường Hoa, dự báo trong những ngày tới.
Người dân sẽ tập trung đông đến tham quan thưởng lãm để đảm bảo việc đi lại ngày Tết được thuận lợi an toàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã quy hoạch 38 điểm gửi xe.